Ba trung tâm hồi sức tích cực với quy mô 1.500 giường với lực lượng nòng cốt đến từ ba bệnh viện tuyến cuối hạng đặc biệt.
Bao gồm Bệnh viện Việt Đức, Bệnh viện Bạch Mai và Bệnh viện Trung ương Huế đã chính thức đi vào hoạt động.
Và sẵn sàng đón bệnh nhân kể từ hôm nay ngày 8 tháng 8.
Đây là trung tâm hồi sức tích cực người bệnh Covid-19 do Bệnh viện Bạch Mai phụ trách điều hành với 500 giường.
Và 230 nhân lực của bệnh viện được trang bị đầy đủ các thiết bị y tế chỉ trong hơn một tuần qua.
Trung tâm này được đặt tại Bệnh viện Dã chiến số 16, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng thời có thêm hai trung tâm hồi sức là trung tâm hồi sức đặt tại bệnh viện dã chiến số.
Số 13 ở thành phố Thủ Đức do Bệnh viện Việt Đức điều hành và trung tâm hồi sức đặt tại Tân Phú.
Do Bệnh viện Trung ương Huế điều hành. Cả hai trung tâm này đều có quy mô 500 giường bệnh.
Tất cả các trung tâm hồi sức đã huy động một lực lượng nhân viên y tế có nhiều kinh nghiệm.
Đầy đủ khối chuyên môn và hậu cần là các bác sĩ, điều dưỡng, nhân viên y tế đã giảng dạy.
Trong công tác chống dịch Covid 19 các lĩnh vực như cấp cứu, gây mê, hồi sức, đột quỵ.
Chống độc truyền nhiễm, hô hấp, tim mạch, tiêu hóa, thận tiết niệu, thần kinh.
và sẵn sàng đóng bệnh từ ngày hôm nay ngày tám tháng tám